Đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và tặng quà cho người dân vùng lũ tỉnh Quảng Trị.
Đoàn đã trao tặng tỉnh Quảng Trị 5 tỷ đồng để khắc phục hậu quả mưa bão.
Tặng 100 xuất quà và 5 căn nhà đại đoàn kết cho những gia đình bị thiệt hại nặng.
Ở thôn Tân Đức, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong.
Đoàn đến viếng dâng hương tại khu lưu niệm cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, huyện Triệu Phong.
Thăm hỏi, động viên gia đình hai liệt sĩ hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ.
Giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ.